Câu hỏi thứ hai đấy là đến từ bạn Minh Dung.
Người bị bệnh teo thận dẫn đến suy thận thì phải chữa bằng cách nào ạ?
Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Hải An.
Vâng, teo thận là cái dấu hiệu của vấn đề suy thận.
Và đây là một cái trường hợp bị suy thận mãn tính.
Khi mà cái cấu trúc của thận không còn được bảo tồn tốt nữa.
Và tất cả những cái thành phần chức năng của nó đã gần như có thể nói là bị xơ hóa rồi.
Vì vậy cho nên chúng ta sẽ không thể nào mà duy trì được cuộc sống.
Nếu chúng ta không có các cái biện pháp điều trị để thay thế thận suy.
Và trong những cái biện pháp điều trị thay thế thận suy thì người ta chia làm hai cái phương pháp chính.
Thứ nhất đó là lọc máu và thứ hai đó là ghép thận.
Đối với phương pháp lọc máu thì có hai kỹ thuật.
Kỹ thuật thứ nhất là chạy thận nhân tạo.
Và kỹ thuật thứ hai đó là lọc màng bụng hay người ta còn gọi là thẩm phân phúc mạc.
Thế thì tùy theo cái điều kiện.
Về mặt sức khỏe, điều kiện về tài chính, về trình độ chuyên môn, tuổi tác.
Cũng như là cái ý thích của mỗi một con người mà người ta sẽ khuyến cáo là mình có thể chọn những cái kỹ thuật nào.
Về phía quan điểm chuyên môn của chúng tôi thì tất cả các biện pháp đều có cái ưu và có cái nhược.
Không có cái gì là hoàn hảo.
Và cái nọ thì sẽ bổ trợ cho cái kia.
Tùy theo từng hoàn cảnh, từng giai đoạn của bệnh.
Vì vậy cho nên là.
Chúng ta cần phải có tư vấn.
Và điều này là bắt buộc phải có tư vấn của bác sĩ chuyên khoa về thận học.
Thì bạn mới có thể có được cái lựa chọn tốt nhất cho mình.
Có thể nói là cái bệnh thận là cái bệnh mà chúng ta không thể tự phán đoán mà tự gọi là có cái phương pháp điều trị được.
Thế nên là dù ở trường hợp nào thì các bệnh nhân cũng nên đến bệnh viện để gặp các bác sĩ để có cái hướng điều trị thật là đúng, đúng không ạ? Vâng.